Đến với những tin tức thế giới cập nhật, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại địa điểm gần Bộ Ngoại giao Afghanistan ở thủ đô Kabul và đã có báo cáo thương vong nhưng chưa công bố con số cụ thể.
Cảnh sát Afghanistan cho biết vụ nổ xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 1 và đã có ít nhất là 20 người thương vong. Vụ nổ do một kẻ đánh bom liều chết thực hiện.
Chính quyền do Taliban điều hành tại Afghanistan đang phải đối mặt với hoạt động chống phá của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Lực lượng thường nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng quan trọng trong nước và các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài những tháng gần đây.
Hiện chính quyền Taliban chưa đưa ra bình luận gì trước thông tin về vụ tấn công trên.